Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, thời điểm này khu vực ở thủ đô Hà Nội đã bắt đầu có mưa to do ảnh hưởng của cơn bão số 2 và từ giờ cho đến đầu giờ chiều thì sẽ là lúc mưa cao điểm nhất ở Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Nhiều tỉnh thành liên tục sẽ có mưa với lượng từ 25 đến 50 mm và chỉ trong vòng một tiếng, thậm chí là vào.
Vào khoảng là từ 6 rưỡi sáng thì tại Hà Nội, Hải Dương và Hưng Yên thì sẽ có mưa rất to, lượng mưa sẽ là trên 50 mm. Vâng, mưa lớn sẽ gây ra ngập úng cho các khu vực đô thị vào giờ đi học và đi làm buổi sáng.
Vì vậy mà quý vị ở thủ đô Hà Nội thì cũng như các tỉnh thành Bắc Bộ.
Cần phải có kế hoạch di chuyển hợp lý.
Đối với các diện tích lúa và hoa màu ở khu vực đồng bằng ven biển.
Thì người dân cũng cần phải sẵn sàng các phương án để tiêu thoát nước.
Ngay khi có nguy cơ ngập úng.
Vâng, cảnh báo lũ cũng đã được đưa ra đối với các khu vực sông suối.
Trong trọng tâm mưa bão ở khu vực Bắc Bộ.
Và đỉnh lũ sẽ ở quanh mức báo động 1, báo động 2.
Quý vị tuyệt đối là không qua lại các khu vực sông suối, cầu và ngầm tràn.
Bởi vì nước ở đây thì sẽ lên rất nhanh và chảy xiết.
Vâng ạ, thưa quý vị, và chúng tôi cũng vừa nhận được một thông tin từ phóng viên của chúng tôi.
Gửi về về diễn biến của tình hình cơn bão số 2.
Hiện tại thì dự báo là trong 12 giờ tới thì áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng là Tây Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đi sâu vào đất liền các tỉnh Bắc Bộ.
Và suy yếu dần thành vùng áp thấp.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp thì giảm xuống dưới cấp 6.
Tức là dưới 39 km một giờ.
Và những diễn biến tiếp theo về áp thấp nhiệt đới cơn bão số 2.
Chúng tôi sẽ còn chuyển tới quý vị trong các bản tin sau của antv.